Theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh của Bộ Y tế, trong 5 ngày nghỉ Tết thì đã có 2.781 ca cấp cứu tai nạn do đánh nhau.
Chiếm 2% trong tổng số cấp cứu của các bệnh viện, 1.088 ca phải nhập viện điều trị hoặc theo dõi và đã có 9 trường hợp tử vong.
Riêng trong ngày 4 tháng 2, tức ngày mùng 4 Tết Nguyên đán, cả nước có 546 trường hợp cấp cứu do đánh nhau.
Giảm 26,7% so với cùng ngày Tết Tân Sửu năm 2021, số ca tăng nặng phải nhập viện điều trị theo dõi là 211 trường hợp.
Giảm 26,2% so với cùng ngày này năm trước, có 56 trường hợp phải chuyển đến viện tuyến trên, không có ca tử vong.
Cũng trong ngày mùng 4 Tết, tổng số ca khám cấp cứu do rối loạn tiêu hóa, ngộ độc thức ăn là 74 trường hợp, giảm 44.
So với cùng ngày Tết Tân Sửu năm 2021, trong đó có 59 trường hợp được xác định.
Ngộ độc say rượu, bia giảm 45,4% so với cùng ngày này năm ngoái. Cả nước chỉ ghi nhận 3 trường hợp khai ngộ độc thức ăn do chế biến.
Giảm 40% so với cùng ngày Tết Tân Sửu năm 2021 chưa phát hiện vụ ngộ độc thực phẩm.
Như vậy, trong 5 ngày nghỉ Tết Nguyên đán thì chỉ có 486 ca khám cấp cứu do ngộ độc thức ăn, rối loạn tiêu hóa, chiếm 0,3% tổng số khám cấp cứu.